Thưa quý vị, Công an huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh vừa tóm gọn ổ nhóm 5 đối tượng.
Đã gây ra vụ cướp tài sản xảy ra vào dạng sáng ngày 24 tháng 8 năm 2000.
Tại thôn Vọng Đôn, xã Yên Trung, huyện Yên Phong.
Và trong đó thì 3 trên 5 đối tượng này chưa đủ 18 tuổi.
Khoảng 2 rưỡi sáng ngày 24 tháng 8, anh Nguyễn Văn Thuyết nhận được cuộc gọi đón khách.
Tại khu giãn dân thôn Vọng Đông, xã Yên Trung, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Tuy nhiên, sau khi đón khách, anh Thuyết đã bị chính nhóm thanh thiếu niên này.
Dùng dao kề cổ, khống chế cướp tài sản. Cô này cô cũng đi xe tôi một hai lần rồi.
Sau khi anh Thuyết chạy thoát ra ngoài và chi hô có cướp.
Các đối tượng nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nhận được tin trình báo từ nạn nhân, công an huyện Yên Phong nhanh chóng triển khai đồng bộ các biện pháp.
Bắt giữ được nhóm đối tượng gây ra vụ cướp khi đang lẩn trốn tại Kiên Giang, Bắc Giang và Hà Nội.
Nhóm đối tượng gồm Hoàng Văn Bảo là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Chử Văn Cường, Trần Thị An Khương, Dương Trọng Phú cùng chú tại tỉnh Nghệ An.
Và Điêu Văn Thịnh, chú tại tỉnh Điện Biên.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận cuối tháng 8 có thuê trọ và làm việc thời vụ.
Trên địa bàn huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Do không có tiền tiêu xài, Bảo đã rủ bốn đối tượng còn lại đi cướp taxi.
Trọ thì bọn em có ra bãi đất trống, thì lúc đấy bọn em có bàn bạc là gọi taxi đến để cướp.
Lúc lên xe thì em dí dao vào cổ người taxi, thì ba người còn lại là xông vào để buộc tay chân.
Thì lúc đấy người taxi bật tay em ra thì người taxi bỏ chạy thì bọn em cũng bỏ chạy luôn.
Vụ việc xảy ra vào đêm tối, nơi vắng vẻ, bị hại không xác định rõ được mặt các đối tượng.
Ngay sau khi gây án, các đối tượng chia nhau bỏ trốn ở các tỉnh thành khác nhau.
Nên gây rất nhiều khó khăn cho lực lượng công an trong.
Khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với một nữ giám đốc công ty nông sản để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Theo kết quả điều tra, những tháng gần đây, liên tiếp có nhiều người dân trú tại địa bàn huyện Ea H'Leo đến công an huyện và công an tỉnh Đắk Lắk tố cáo Nguyễn Thị Thúy Kiều, 42 tuổi, trú tại thị trấn Ea Drang, huyện Ea H'Leo, tỉnh Đắk Lắk, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu nông sản Đăng Anh, lừa đảo, chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng và hàng trăm tấn hồ tiêu cà phê.
Vào cuộc điều tra, đến nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Công an huyện Ea H'leo đã thu thập đầy đủ chứng cứ để bắt tạm giam Huỳnh Thị Thúy Kiều. Quá trình điều

Cho các chủ nợ và những người mua bán ký gửi cà phê, hồ tiêu.
Nhưng Kiều vẫn tiếp tục đưa ra thông tin gian dối để vay tiền, nhận ký gửi nông sản của rất nhiều người khác để lấy tiền trả nợ cũ.

Của người dân. Bên cạnh đó, chúng tôi cũng khuyến cáo những người dân là trong quá trình ký gửi nông sản cũng phải chọn những cái doanh nghiệp có uy tín, đảm bảo để chúng ta ký gửi nông sản để cái tài sản của chúng ta không bị mất mát. Hiện vụ án đang được Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra mở rộng. Cơ quan.
Điều tra cũng thông báo những ai có liên quan hoặc là nạn nhân của vụ án trên thì sớm đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk ở địa chỉ 58 Nguyễn Tất Thành, thành phố Buôn Ma Thuột trình báo để được giải quyết theo quy định. Công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam vừa khởi tố ra lệnh bắt tạm giam 4 đối tượng gồm Đinh Văn Thịnh, Đinh Văn Toàn và Đinh Văn Hưng và Nguyễn Như Quyết cùng trú tại huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam về hành vi gây rối.

cho các chủ nợ và những người mua bán ký gửi nông sản của rất nhiều người khác để lấy tiền trả nợ cũ
vào cuộc điều tra đến nay phòng cảnh sát hình sự công an huyện ea hờ leo đã thu thập đủ chứng cứ để bắt tạm giam huỳnh thúy kiều
cho các chủ nợ và những người mua bán ký gửi nông sản của rất nhiều người khác để lấy tiền trả nợ cũ